Ngày 11 tháng 6, đoàn công tác Bộ Giao thông Vận tải đã kiểm tra thực địa tiến độ thi công dự án cao tốc.
Trung Lương Mỹ Thuận, một trong những dự án giao thông trọng điểm cửa ngõ khu vực miền Tây.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật đánh giá cao tiến độ thi công của dự án.
Dù vấp phải khó khăn vì dịch Covid-19 và tình trạng khang hiếm nguồn nguyên vật liệu.
Nhưng đội ngũ kỹ sư, công nhân vẫn thi công bảo đảm tiến độ.
Đến nay dự án đạt khoảng 50% khối lượng chung.
Chủ đầu tư khẳng định sẽ thông tuyến vào cuối năm 2020 và hoàn thành đưa vào sử dụng trong năm 2021.
Để phát huy hiệu quả tuyến cao tốc duy nhất tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long hiện nay.
Vào dự án mở rộng phạm vi dự án cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận theo hình thức BOT.
và bảo đảm thông toàn tuyến cao tốc tp hcm đến cần thơ năm hai nghìn hai mươi một hoàn thành năm hai nghìn hai mươi hai